Hôm nay, thông tin từ Ủy ban nhân dân xã An Bình, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình xác nhận.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ xô xát trong lúc mượn điếu cày hút thuốc khiến một người bị đánh tử vong.
Vụ việc được xác định xảy ra vào khoảng 16 h ngày 14 tháng 8 tại thôn Chợ Đập, xã An Bình, huyện Lạc Thủy.
Nạn nhân là một thanh niên sinh năm 1998, trú tại thôn Cây Rường, xã An Bình.
Thời điểm trên, khi nạn nhân vào mượn điếu cày tại một quán nước thì đã xảy ra xô xát.
Với nhóm thanh niên đang ngồi uống nước tại đây.
Nạn nhân đã bị một thanh niên sinh năm 1990 cầm điếu cày đập vào người và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Hòa Bình vào cuộc điều tra làm rõ.